Ngày 11 tháng 9 năm 2018 tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Thủ tướng Sri Lanka Ranil Wickremesinghe.
Nhân dịp sang Việt Nam tham dự hội nghị WEF ASEAN từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9 năm 2015.
Tại cuộc gặp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Sri Lanka Ranil Wickremesinghe đều đánh giá hợp tác trên các lĩnh vực.
Nhất là lĩnh vực kinh tế thương mại có nhiều tiến triển nhưng vẫn chưa tương xứng với tiềm năng to lớn của hai nước.
Hai bên nhất trí sớm tổ chức họp tiểu ban thương mại hỗn hợp lần thứ hai tại Việt Nam.
Để ra soát và đề ra các giải pháp cụ thể nhằm đưa kim ngạch thương mại hai nước vượt mục tiêu 1 tỷ đô la Mỹ.
Tổ chức kỳ họp Ủy ban hỗn hợp lần thứ tư giữa hai nước trong năm 2019 và sớm ký bản ghi nhớ về hợp tác ngư nghiệp.
Giai đoạn 3 năm tới, dành ưu tiên và tạo thuận lợi mở rộng hợp tác trên các lĩnh vực tiềm năng khác như giáo dục đào tạo.
Viễn thông, thông tin và kỹ thuật số, dầu khí, kết nối hàng không, vận tải hàng hải, chế biến và phân phối nông sản và thủy sản.
Trao đổi văn hóa, nghệ thuật, Phật giáo, thể thao, giao lưu thanh niên.
Thủ tướng Ranil Wickremesinghe đánh giá cao những thành tựu vượt bậc mà Việt Nam đã giành được trong phát triển kinh tế xã hội những năm qua.
Cũng như vai trò ngày càng cao của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Bày tỏ mong muốn thiết lập quan hệ giữa đảng cầm quyền tại Sri Lanka và đảng ta.
Khẳng định sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Việt Nam tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, nhất là tại Liên Hợp Quốc và phong trào không liên kết.